Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 14 tháng 2, tàu khách mang số hiệu TN7 chạy từ ga Hà Nội đi ga Sài Gòn.
Khi đến địa phận tỉnh Đồng Nai đã bị trật bánh khiến tuyến đường sắt Bắc Nam và ngược lại tê liệt gần 5 tiếng đồng hồ.
Như vậy, chỉ chưa đầy một tháng đã xảy ra hai sự cố tàu khách trật bánh nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến hành khách đi tàu và an toàn chạy tàu.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 0 giờ 58 phút ngày 14 tháng 2, tàu khách TN7 kéo theo 13 toa.
Lưu thông hướng ga Hà Nội đi ga Sài Gòn, khi đến km 1692 500 thì bị chật bánh.
Sau đó kéo dài đến km 1694+410, đoạn thuộc địa phận phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khi xảy ra sự cố thì ngành đường sắt đã huy động tối đa lực lượng để thực hiện cái việc cứu chữa.
Khắc phục cái sự cố tai nạn.
Và đến 5 giờ sáng ngày hôm nay.
Đã giải quyết xong, đã đưa đoàn xe về đến ga.
Tất cả những hành khách trên chuyến tàu TN7 đã được ngành đường sắt chuyển tải bằng ô tô.
Từ Biên Hòa về thành phố Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi đã khắc phục trong cái thời gian sớm nhất.
Để đường sắt tiếp tục thông tuyến và tiếp tục đón những chuyến tàu tiếp theo.
Đưa hành khách.
Về đến ga cuối cùng an toàn.
Đến 6 giờ 12 phút sáng cùng ngày, tàu TN 7 mới được kéo về ga Biên Hòa.
Lúc này tuyến đường sắt Bắc Nam và ngược lại mới được thông tuyến.
Trả lời câu hỏi của phóng viên truyền hình nhân dân về việc chỉ chưa đầy một tháng gần đây.
Đã xảy ra hai vụ tàu khách chật bánh nghiêm trọng tại tỉnh Bình Thuận và Đồng Nai.
Ảnh hưởng đến người đi tàu và an toàn chạy tàu trên cung đường sắt thuộc đơn vị quản lý.
Ông Đào Anh Tuấn cho rằng.
Với cái mật độ chạy tàu Tết rất là đông như vậy, khi xảy ra sự cố nó liên quan đến hành khách.
Là một cái điều mà chúng tôi ngành đường sắt cũng rất lấy làm tiếc và cũng mong hành khách thông cảm và có.
Cái chia sẻ, chúng tôi sẽ khắc phục trong cái thời gian sớm nhất để cái sự đi lại của hành khách nó.

Theo ghi nhận, ngoài các cơ quan liên quan đến ga Biên Hòa điều tra làm rõ nguyên nhân, trong sáng ngày 14 tháng 2.
Ngành đường sắt cũng đã huy động nhiều nhân lực thay thế phần bị hư hỏng trên đường sắt, đoạn tàu bị chật bánh.